3 tháng sau thảm họa cháy khiến 13 người thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương tại trung cư Carina.
Chiều qua ngày 22 tháng 6, Ủy ban nhân dân quận 8 phối hợp cùng Sở Xây dựng Tp Hcm.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và đơn vị chủ đầu tư trung cư Carina đã tổ chức công bố kết quả.
Thẩm định chất lượng công trình và tiến độ khắc phục, sửa chữa những hư hại.
Nhiều cư dân sinh sống tại chung cư Carina đã kiến nghị cơ quan chức năng về biện pháp khắc phục.
Cần phải thực hiện nhanh chóng, giảm bớt thủ tục bảo đảm an toàn sau khi sửa chữa.
Kết quả thẩm định kết cấu cho thấy, diện tích bị ảnh hưởng trực tiếp từ lửa ở tầng hầm khoảng 1.000 m2.
Trong đó vị trí dưới khối A là 700 m2, dưới khối B là 300 m2.
Hệ thống cơ điện tại hai khối nhà trên đều bị hư hại nhiều thành phần.
Dự kiến ngày 25 tháng 6 tới, đơn vị thi công sẽ bắt đầu sửa chữa.
Lắp đặt hệ thống cơ điện, cấp thoát nước và hệ thống phòng cháy chữa cháy tại tất cả các khối nhà.
Riêng khối A chịu thiệt hại nặng nhất sẽ được gia cố lại kết cấu chịu lực bê tông, cốt thép.
Dự kiến đến ngày 20 tháng 8 2018 sẽ hoàn thành và nghiệm thu.
Đến nay, chủ đầu tư chung cư Carina đã chi hơn 36 tỷ đồng hỗ trợ và đền bù thiệt hại sau vụ cháy.